Các nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo phải gắn chặt với thực hiện các nhiệm vụ công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tiếp tục đổi mới hơn nữa về công tác tuyển sinh công an nhân dân, đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới. Năm học 2022-2023, các học viện trường Công an Nhân dân đã tập trung triển khai thực hiện các chủ trương chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về công tác xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, triển khai các đề án thành phần thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, triển khai thực hiện đề án, phương án kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong công an các đơn vị địa phương tinh gọn mạnh, trong đó có các học viện trường Công an Nhân dân, đã tổ chức kỳ thi đánh giá Bộ Công an năm 2023 đảm bảo nghiêm túc, an toàn, đúng theo kế hoạch của Bộ, tập trung hoàn thiện nội dung đổi mới chương trình.
Đào tạo, phương pháp giảng dạy học tập thích ứng với tình hình thực tế. Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2023-2024, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị đặc biệt coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao nhận thức trách nhiệm của đội ngũ cán bộ làm công tác quản lý giáo dục, đội ngũ nhà giáo, từ đó nỗ lực cố gắng thực hiện tốt chức trách nhiệm vụ được giao, tăng cường công tác quản lý cán bộ, giáo dục học viên, siết chặt kỷ cương, kỷ luật, chấp hành điều lệnh Công an nhân dân. Tiếp tục hoàn thiện.
Nội dung chương trình, phương pháp đào tạo giáo dục bồi dưỡng nâng cao, nâng cao năng lực nghiên cứu khoa học, phát huy kinh nghiệm sẵn có, đổi mới chất lượng đào tạo theo hướng tích cực, linh hoạt, sáng tạo, ứng dụng phù hợp, thực hiện đào tạo theo nhu cầu công tác, theo địa chỉ sử dụng và theo yêu cầu của vị trí làm việc, nhằm cung cấp bổ sung nguồn nhân lực có chất lượng cao, vững về pháp luật, tinh thông về nghiệp vụ, có kiến thức về khoa học, kỹ thuật, ngoại ngữ và kỹ năng xử lý giải quyết các tình huống phức tạp về an ninh trật tự ngay từ ban đầu.
Và ngay từ cơ sở, phát huy công tác phối hợp, tăng cường hợp tác quốc tế, góp phần đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân. Nhân dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã tặng cờ thi đua, bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm học 2019.
Thưa quý vị, vào chiều tối nay, tại Trung tâm Đào tạo bóng đá PVF Công an Nhân dân đã diễn ra lễ tổng kết công tác của Câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội mùa giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2000.
Tới dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sau 20 năm vắng bóng tại các giải đấu cấp cao nhất quốc gia, thì thương hiệu câu lạc bộ Công an Hà Nội đã trở lại một cách mạnh mẽ, làm nức lòng người hâm mộ.
Và kỳ tích là ngay trong năm đầu tiên lên chơi ở V-League, câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội đã lên ngôi vô địch khi bằng điểm với câu lạc bộ Viettel nhưng hơn ở chỉ số phụ sau khi vòng đấu cuối cùng kết thúc.
Với những gì đội bóng ngành công an.
Đã thể hiện, họ chứng minh mình là nhà vô địch xứng đáng nhất của mùa giải.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, danh hiệu vô địch này đã cho thấy tinh thần đoàn kết, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn của tập thể đội bóng để không phụ sự kỳ vọng của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo thành phố Hà Nội và sự yêu mến của đông đảo người hâm mộ.
phát biểu tại buổi lễ trung tướng nguyễn duy ngọc nhấn mạnh danh hiệu vô địch này đã cho thấy tinh thần đoàn kết quyết tâm vô địch này đã cho thấy tinh thần đoàn kết quyết tâm vô địch này đã cho thấy tinh thần đoàn kết quyết tâm vô địch này đã cho thấy tinh thần đoàn kết
phát biểu tại buổi lễ trung tướng nguyễn duy ngọc nhấn mạnh danh hiệu vô địch này đã cho thấy tinh thần đoàn kết quyết tâm vô địch này đã cho thấy tinh thần đoàn kết quyết tâm vô địch này đã cho thấy tinh thần đoàn kết quyết tâm vô địch này đã cho thấy tinh thần đoàn kết
Đó là những bông hoa nguyệt quế cài lên lá chắn thép, có ý nghĩa biểu tượng về văn hóa và chiều sâu về văn hiến của lực lượng bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Được một cái gì đó thì tụi em sẽ luôn luôn phải cố gắng và cố gắng hơn nữa để tụi em bảo vệ được những cái việc mà tụi em đã làm được và luôn luôn thể hiện những cái tinh thần tốt nhất của cái xứng đáng với cái tên gọi là Công an Hà Nội.
Cũng tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Công an Hà Nội đã trao tặng nhiều bằng khen tới các cá nhân có đóng góp cho thành công của đội bóng trong mùa giải vừa qua.
Việc sửa đổi luật xuất nhập cảnh đã tạo ra bước chuyển mình về thủ tục xuất nhập cảnh.
Đặc biệt sau khi được mở visa, nâng thời gian tạm trú, hàng trăm nghìn người nước ngoài đã đề nghị cấp visa để nhập cảnh vào Việt Nam.
Đây là bước tiến để thúc đẩy du lịch Việt Nam phát triển, cạnh tranh với các nước trong khu vực.
Đây là một trong những thông tin đáng chú ý tại buổi họp báo thông báo kết quả triển khai luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, gọi tắt là luật số 23 do Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an tổ chức sáng nay tại Hà Nội.
Luật số 23 được Quốc hội thông qua ngày 24 tháng 6 và có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm.
2023, sửa đổi bổ sung 15 điều khoản của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam và 10 điều khoản của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Góp phần đơn giản hóa, tạo cơ sở pháp lý, thúc đẩy cải cách hành chính, phân cấp thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, tạo thuận lợi cho cơ quan, tổ chức, người nước ngoài và người dân, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Năm nay kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Nhật Bản, nên dần dần khách Nhật Bản cũng sẽ đến Việt Nam nhiều hơn và việc sửa đổi luật này cũng sẽ làm cho việc xuất nhập cảnh của công dân Nhật Bản đến Việt Nam thuận lợi và trơn tru hơn.
Việc thay đổi luật vừa tăng cường chất lượng và số lượng khách du lịch tới Việt Nam và rất tốt cho những du khách mong muốn đến Việt Nam.
Đối với du khách Nga, việc thực hiện các thủ tục xuất nhập cảnh sau khi luật mới có hiệu lực hiện khá thuận lợi.
Cũng còn một số vấn đề nhỏ nhưng các bạn đã phối hợp giải.
Kết quả sau 15 ngày luật số 23 có hiệu lực, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp tích hợp 40 dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trong đó một số thủ tục đạt tỷ lệ hồ sơ trực tuyến rất cao.
Đặc biệt, việc nâng thời hạn của thị thực điện tử từ 30 ngày lên không quá 90 ngày, thị thực điện tử có giá trị một lần hoặc nhiều lần được dư luận đánh giá cao.
Trong vòng 15 ngày đã có hơn 112.000 hồ sơ của người nước ngoài đề nghị cấp thị thực điện tử nhập cảnh vào Việt Nam, tăng hơn 70% so với trước khi luật số 23 có hiệu lực. Thủ tục thông thoáng thì cũng sẽ yêu cầu phía người nước ngoài được hưởng chính sách này phải có một số cái lưu ý. Thứ nhất là người nước ngoài cần tìm hiểu, truy cập đúng cái trang thông tin điện tử địa chỉ.
thủ tục tông quán cũng sẽ yêu cầu phía người nước ngoài được hưởng chính sách này phải có một số lưu ý

thứ hai là người nước ngoài cần hư chứa thông tin kỹ trên tờ khai đề nghị cấp thị thực điện tử khai đúng thông tin đặc biệt là số lần nhập sốt cảnh việt nam hoặc bí phạm

để đảm bảo quá trình nhập sốt cảnh việt nam